Trước nhiều thông tin phản ánh về việc chủ đầu tư các công trình căn hộ và dự án tổ hợp khách sạn.
Và căn hộ PA Tower, đường Như Nguyệt và công trình tòa nhà SHB Đà Nẵng tại đường Nguyễn Văn Linh.
Lắp kính vàng phản quang đã gây ảnh hưởng đến người dân và môi trường xung quanh.
Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã có những phản hồi chính thức về sự việc trên.
Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng khẳng định phương án kiến trúc của màu sắc kính lắp đặt mặt ngoài.
Của công trình là màu xanh. Tuy nhiên, đơn vị đã lắp đặt kính phản quang màu vàng và có độ tương phản cao.
Trước sai phạm trên, Sở Xây dựng đã kiểm tra và đề nghị các chủ đầu tư khẩn trương phải có giải pháp khắc phục.
Báo cáo Sở Xây dựng trước ngày 25 tháng 3. Đến ngày 31 tháng 3, Sở Xây dựng không nhận được phương án khắc phục.
Do đó đã đề nghị Ủy ban nhân dân quận Hải Châu tiến hành xử lý vi phạm hành chính công trình xây dựng sai phép.
Đối với chủ đầu tư hai công trình nêu trên, với mức cao nhất quy định tại Nghị định số 139 ngày 27 tháng 11 năm 2017 của Chính phủ.
Hiện Ủy ban nhân dân quận Hải Châu tiếp tục kiểm tra, xử lý sai phạm theo thẩm quyền.
Báo cáo kết quả thực hiện gửi về Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Xây dựng trong tháng 5.